Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi bản tin y tế ngày 6 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Hà Nội có 9 ca mắc ho gà, có bé chỉ 5 tuần tuổi. Nữ sinh suýt đột tử hôn mê 2 ngày do dùng thuốc tăng cân.
Huyết tương đặc như sữa do lạm dụng bia rượu. Bệnh nhi nguy kịch do viêm màng não sau 2 ngày sốt cao.
Nữ hộ sinh hiến máu khẩn cấp cứu bệnh nhân bị đờ tử cung, băng huyết nặng.
Cứu sống bệnh nhân người Campuchia bị tắc túi phình mạch chủ. Vòng 3 sưng đỏ chảy dịch sau 3 tuần tiêm filler.
Sản xuất thực phẩm hỗ trợ tăng cường sinh lực có chất cấm, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất y dược phẩm Vĩnh Điển bị xử phạt 11 tỷ đồng.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 6 ca mắc ho gà. Như vậy, từ đầu năm đến nay, thành phố đã có 9 ca mắc ho gà.
Trong khi cùng kỳ năm 2022 và năm 2023 không ghi nhận ca mắc.
Điều đáng nói, đa số trẻ mắc ho gà đều chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ số mũi vaccine phòng bệnh.
Trường hợp bé gái 5 tuần tuổi ở huyện Phúc Thọ là một ví dụ.
Trẻ khởi phát bệnh với triệu chứng ho từng cơn, khó khè, sau đó ho tăng dần.
Cơn ho kéo dài 2 ba phút và sau ho xuất hiện hiện tượng tím tái, toát mồ hôi.
Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhi.
Tính với ho gà, trường hợp này chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Tương tự trường hợp trên, bé trai 5 tuần tuổi ở quận Ba Đình, Hà Nội cũng chưa tiêm vaccine phòng bệnh ho gà.
Bệnh nhi khởi phát bệnh với triệu chứng ho rũ rượi, nhiều đờm, sốt nhẹ và kết quả dương tính với ho gà.
Chia sẻ vai trò của việc tiêm vaccine phòng bệnh ho gà.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thành, phòng tiêm chủng Đại học Y Hà Nội cho biết.
Đúng như trong thống kê, hiện nay thì các cái ca ho gà tập trung ở trẻ trong vòng 3 tháng đầu tiên.
Do đó cái việc tiêm chủng đầy đủ 3 mũi vaccine mà có chứa thành phần ho gà ở mũi 5 trong 1 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cũng như là 6 trong 1 trong chương trình tiêm chủng dịch vụ khi trẻ tròn 2 tháng, 3 tháng và 4 tháng tuổi là vô cùng quan trọng để phòng bệnh ho gà.
Như vậy thì trẻ dưới 2 tháng tuổi thì sẽ phòng bệnh ho gà như thế nào?
Hiện nay thì đã có một số cái vaccine mà có chỉ định cho phụ nữ đang mang thai hoặc là trước khi mang thai có chứa thành phần ho gà.
Việc tiêm cho phụ nữ đang mang thai các vaccine mà có chứa thành phần ho gà sẽ giúp truyền cái kháng thể ho gà qua nhau thai đến thai nhi.
Và khi mà trẻ sinh ra trong vòng 2 tháng đầu tiên, khi mà chưa được tiêm các vaccine khác thì sẽ có khả năng phòng bệnh ho gà.
Hiện nay cái lịch tiêm khuyến cáo cho phụ nữ đang mang thai đối với vaccine phòng ho gà đó là mũi 1 tiêm vaccine uốn ván đơn.
Và mũi thứ hai tiêm mũi vaccine bạch hầu ho gà uốn ván.
Sáng 5 tháng 3, Thạc sĩ bác sĩ Trương Quốc Cường, Phó khoa nhịp tim Bệnh viện Thống nhất thông tin.
Một nữ sinh đột ngột ngất xỉu khi đang tập văn nghệ tại trường. Em nhập viện trong tình trạng ngưng tim, đồng tử giãn, tiên lượng rất xấu.
Đáng chú ý, nguyên nhân là do bệnh nhân sử dụng thuốc tăng cân.
Khai thác bệnh sử được biết, trước đó bệnh nhân có sử dụng 3 viên thực phẩm chức năng tăng cân.
Trong lúc tập văn nghệ tại trường, bệnh nhân bỗng nhiên cảm thấy mệt, chóng mặt, hoa mắt.
Ngay sau đó, bệnh nhân té xuống và mất ý thức hoàn toàn, giãn đồng tử.
Bệnh nhân đã nhanh chóng được sơ cứu tại trường và chuyển sang bệnh viện để cấp cứu.
do thuốc là chính thì mình hỏi là cái bệnh sử của bé thì bé có sử dụng một cái thuốc để tăng cân
Thì tiến sĩ Khanh cũng như anh em trong khoa loạn nhịp nghĩ là chắc khả năng là do thuốc là chính. Thì mình hỏi lại cái bệnh sử của bé thì bé có sử dụng một cái thuốc để tăng cân. Tiến sĩ bác sĩ Trương Quang Khanh, trưởng khoa nhịp tim Bệnh viện Thống nhất cảnh báo.
Hội chứng QT dài mắc phải có liên quan tới vấn đề sử dụng thuốc hoặc rối loạn điện giải.
Làm cho bệnh nhân rơi vào cơn loạn nhịp gây ra đột tử.
Đa số thì là do sử dụng thuốc thì mình phải tầm soát nó, phải lưu ý nó.
Thì khi mình sử dụng một số nhóm thuốc, một số nhóm thuốc mình.
Như lưu ý đó là một số thuốc, thứ nhất là cái thuốc về chống loạn nhịp.
Thứ hai là một số thuốc về kháng sinh, một số thuốc mà thường sử dụng như kháng histamin.
Một số nhóm thuốc đó nó lại liên quan đến cái hội chứng QT dài này.
Kết hợp chung với những trường hợp là mình rối loạn điện giải.
Giống như trường hợp mình tiêu chảy kéo dài, giảm kali hoặc giảm magie.
Kết hợp chung với nhau làm cho cái hội chứng QT dài xuất hiện.
Gọi là bẩm sinh.
Thành ra mình phòng ngừa có thể dựa vào cái việc mà.
Dựa vào triệu chứng của bệnh nhân.
Và thứ hai là nên đo cái điện tâm đồ là một cái phương tiện mà thường dễ dàng chúng ta làm được.
Hội chứng QT dài là chứng rối loạn nhịp tim gặp nhiều ở nữ.
Khiến nhịp tim nhanh, tim đập hỗn loạn, có thể khiến người bệnh ngất đột ngột.
Từ trường hợp trên, bác sĩ khuyến cáo mọi người.
Đặc biệt là những ai có người thân cũng mắc bệnh.
Nên thường xuyên đo nhịp tim, điện tim để sớm phát hiện bất thường.
Và được điều trị sớm nếu không may mắc hội chứng này.
Đồng thời, không tự ý sử dụng các thuốc, thực phẩm chức năng hỗ trợ tăng cân hoặc giảm cân.
Mà không có sự chỉ định của bác sĩ.
Viêm tụy cấp là một quá trình tổn thương cấp tính của tụy.
Bệnh thường xảy ra đột ngột với những triệu chứng lâm sàng đa dạng, phức tạp.
Từ viêm tụy cấp nhẹ đến mức độ nặng, thể hoại tử.
với các biến chứng suy đa tạng nặng nề, tỷ lệ tử vong cao.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến viêm tụy cấp là do lạm dụng rượu bia như trường hợp sau đây.
Người đàn ông bỗng đau bụng dữ dội, huyết tương đặc, lọc tách thải ra ngoài có màu trắng đục như sữa.
Do thường xuyên uống rượu và có tiền sử bị viêm tụy cấp.
Qua kiểm tra cho thấy, chỉ số triglycerid cao gấp hơn 20 lần ở người bình thường.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm tụy cấp do rối loạn lipid.
Viêm tụy cấp bị hủy hoại bởi các mô tụy một cách ồ ạt do men tụy tiết đột ngột.
Vì chỉ số triglycerid quá cao, phần huyết tương lọc tách thải ra bên ngoài có màu trắng đục như sữa.
Trong hai lần lọc đầu, máy báo lỗi liên tục vì huyết tương quá đặc.
Bệnh nhân lọc máu 3 lần trong 3 ngày liên tiếp.
Sau điều trị, bệnh nhân đã tiến triển rõ rệt, nồng độ triglycerid trở về gần như bình thường.
Tình trạng đau bụng thuyên giảm nhiều, bụng mềm hơn.
Chia sẻ về bệnh viêm tụy cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Cường.
Trưởng khoa nội hô hấp tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.

nếu bệnh nhân được chẩn đoán biên chứng nhiễm chủng sau khi tiêm filler do kỹ thuật không đảm bảo vô chủng sử dụng các sản phẩm filler không an toàn

Nặng. Bệnh viện Da Liễu Trung ương từng ghi nhận rất nhiều trường hợp vào viện do biến chứng sau tiêm filler tại các cơ sở không uy tín. Mới đây, bệnh nhân nữ 37 tuổi đến viện trong tình trạng mông sưng đỏ, chảy dịch mủ do biến chứng sau tiêm filler. Khai thác bệnh sử được biết, cách đây một tháng, người phụ nữ đã đến một cơ sở spa được người quen giới thiệu để tiêm filler vào vùng mông. Chị không rõ loại thuốc được tiêm. Sau 2 ngày, cơ thể của chị xuất hiện khối sưng đỏ, đau ở vùng mông, kèm theo dấu hiệu nhiễm trùng như sốt. Bệnh nhân tự sử dụng thuốc kháng sinh hạ sốt tại nhà nhưng các triệu chứng không thuyên giảm. Sau khi phần mông chảy dịch mù, người này mới tá hỏa tìm đến bệnh viện. Nữ bệnh nhân được chẩn đoán biến chứng nhiễm trùng sau khi tiêm filler do kỹ thuật không đảm bảo vô trùng, sử dụng các sản phẩm filler không an toàn. Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tiêm filler tại cơ sở y tế không được cấp phép và đảm bảo vô trùng, Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và hàm mặt, Bệnh viện E cho biết. Silicon khi tiêm vào cơ thể nó sẽ không có khả năng phân hủy và tồn tại vĩnh viễn, và sau đó thì cơ thể sẽ phản ứng với cái chất này gây đến cái tình trạng viêm hoặc để lâu dài có thể gây ra ung thư. Về cái kỹ thuật tiêm filler thì tôi xin khẳng định là nó cũng như là cái phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ thì phải được thực hiện bởi các bác sĩ được đào tạo chuyên môn về phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ. Như vậy thì là chắc chắn là nó chỉ được tiêm ở các cái bệnh viện có cái khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ hoặc ở các cơ sở đã được cấp phép của Sở Y tế địa phương về phẫu thuật tạo hình và thẩm mỹ. Vậy trước khi đi tiêm filler thì chị em cần phải tìm hiểu.
Nó hay gây ra biến chứng như vậy.
Vì cái filler này.
Chúng ta tưởng chừng là đơn giản.
Nhưng mà lý do thứ nhất.
Đấy là tay nghề người tiêm không có.
Người ta sẽ tiêm vào các cái mạch máu.
Gây nên tắc mạch máu hoại tử.
Cái vùng da do mạch máu chi phối.
Thứ hai nữa là do cái lợi nhuận.
Nên người ta sẽ nhập về.
Các cái filler không rõ nguồn gốc.
À, nhẹ thì nó sẽ gây ra.
Các phản ứng dị ứng.
Nặng hơn thì nó gây ra.
Các cái áp xe rồi là.
Các cái tình trạng rất là nặng nề.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế vừa ban hành.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Y Dược phẩm Vĩnh Điển.
Địa chỉ ở điểm công nghiệp Đan Phượng.
Huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Với số tiền trên 11 tỷ đồng với.
Hành vi.
Công ty này đã sản xuất.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Bổ Hoàn Dương Plus.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe giấm táo Slim.
Hỗ trợ giảm béo.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Neo Slim.
Hỗ trợ giảm béo, trên nhãn không ghi số lô.
Ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Sản phẩm Stony bổ thận tráng dương.
Tăng cường sinh lý.
Mà không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
An toàn thực phẩm, đạt yêu cầu thực hành sản xuất tốt.
Hành vi hai là sản xuất.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe, giấm táo Slim.
Hỗ trợ giảm béo.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Neo Slim.
Hỗ trợ giảm béo. Trên nhãn không ghi số lô.
Ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Sản phẩm Stony bổ thận tráng dương.
Tăng cường sinh lý.
Thuộc diện phải đăng ký bản công bố sản phẩm.
Mà không có giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm.
Theo quy định của pháp luật.
Hành vi thứ ba là sản xuất thực phẩm.
Kumiko Slim mà không có giấy chứng nhận.
Cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Hành vi thứ tư là không đầy đủ.
Thiết bị chuyên dụng để kiểm soát nhiệt độ.
Độ ẩm, thông gió và các yếu tố khác.
Ảnh hưởng đến an toàn thực phẩm.
Đối với từng loại sản phẩm.
Hành vi thứ năm là vi phạm quy định.
Về nội dung bắt buộc trên nhãn hàng hóa.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Bổ Hoàn Dương Plus.
Tổng giá trị hàng hóa vi phạm là 307,5 triệu đồng.
Hành vi số 6 là sử dụng chất cấm.
Trong sản xuất, chế biến thực phẩm.
Sản phẩm thực phẩm có chất cấm.
Là thực phẩm bảo vệ sức khỏe bổ hoàn Dương Plus.
Sản phẩm Stony bổ thận tráng dương.
Tăng cường sinh lý.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Giấm táo Slim hỗ trợ giảm béo.
Tổng số tiền phạt của 6 hành vi nêu trên.
Là 11 tỷ đồng.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã đưa ra hình thức xử phạt bổ sung.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại!